Tại Đồng Nai, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh phối hợp với Bộ Khoa học và Công nghệ.
Bộ Thông tin và Truyền thông, Hội Tin học Việt Nam tổ chức khai mạc Hội thi tin học khối cán bộ công chức trẻ toàn quốc lần thứ tư.
Hội thi thu hút 139 thí sinh là cán bộ, công chức trẻ đến từ 37 tỉnh, thành phố trong cả nước tham dự.
Sau buổi khai mạc, các thí sinh bước vào 3 phần thi, gồm thi cá nhân, thi tập thể và thi sáng tạo.
Theo ban tổ chức, hội thi năm nay ban tổ chức nhận được 14 giải pháp và 10 ý tưởng sáng tạo của 18 đơn vị.
Các giải pháp ý tưởng đều tập trung giải quyết những vấn đề liên quan đến ứng dụng công nghệ thông tin vào công tác chuyên môn.
Nghiệp vụ nhằm đổi mới phương thức làm việc, nâng cao hiệu quả công việc.
Trong đó một số sản phẩm công nghệ thông tin đã được ứng dụng hiệu quả trong công tác chỉ đạo, điều hành của cơ quan, đơn vị có sức lan tỏa cao.
Đây là cuộc thi nhằm thúc đẩy ứng dụng có hiệu quả công nghệ thông tin và nâng cao chất lượng công việc của cán bộ trong việc ứng dụng công nghệ thông tin.